các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các thống kê cho thấy biến thể Omicron đang có khả năng lây lan cao hơn đến 4 lần so với nhiều biến thể trước đó.
Trong khi đó, biến thể phụ của Omicron là BA2 thậm chí còn lây lan mạnh hơn, theo trang Huffington Post của Mỹ.
Điều này cũng đúng với tình trạng lây lan trong các hộ gia đình.
Vào đầu tháng 12 năm 2021, các chuyên gia y tế Anh ước tính nguy cơ lây lan Omicron trong các hộ gia đình cao gấp 3 lần biến thể Delta.
Có rất nhiều bề mặt thường xuyên tiếp xúc trong nhà không được khử khuẩn đúng cách.
Bạn có thể tiếp xúc trực tiếp với nước bọt người thân, đặc biệt là những người có con nhỏ.
Bạn cũng có thể không mang khẩu trang khi ở trong nhà.
Điều này cũng đồng nghĩa là khi ngồi cạnh người thân, các giọt bắn sẽ dễ bay vào mặt họ hơn.
Chuyên gia về khí dung Alex Hupman tại Đại học Denver của Mỹ giải thích.
Một nghiên cứu mới đây ở Đan Mạch cho thấy, với biến thể Omicron ban đầu.
Hơn 30% những người tiếp xúc với F trong gia đình.
Sẽ bị lây nhiễm. Tỷ lệ này biến thể phụ BA2 của Omicron là 40.
Để xác định nguy cơ lây lan giữa các thành viên trong gia đình, cần xét đến rất nhiều yếu tố.
Sự khác biệt giữa các yếu tố này có thể khiến nguy cơ lây lan khác nhau.
Ví dụ, một số người khi nhiễm sẽ có nồng độ virus trong máu cao hơn.
Và phóng thích ra ngoài nhiều virus hơn, từ đó dễ lây lan hơn với người xung quanh.
Bất kể trong điều kiện nào, để giảm nguy cơ lây nhiễm giữa các thành viên trong gia đình.
Thì điều quan trọng là phải tiêm đầy đủ vaccine.
Với những người đang nhiễm bệnh thì cần cách ly họ trong phòng riêng.
Trong trường hợp không thể cách ly hoàn toàn người bệnh.
Thì những thành viên trong gia đình cần giữ khoảng cách càng nhiều càng tốt.
Mọi người đều phải mang khẩu trang chất lượng cao như N95.
Ngoài ra, điều quan trọng không thể thiếu là hãy mở cửa sổ và cửa chính để không khí thông thoáng.
Sử dụng bộ lọc không khí di động trong nhà.
Các thành viên trong gia đình cần hạn chế tiếp xúc với nhau.
Khi ăn, các thành viên trong gia đình cần ăn ở những nơi riêng biệt, thông thoáng.
Vì lúc đó mọi người sẽ tháo khẩu trang và nguy cơ lây nhiễm cũng sẽ tăng lên.
Để tránh tình trạng quá tải các bệnh viện thì hiện nay đang có rất nhiều F điều trị tại nhà.
Vậy ba thông số quan trọng mà các F điều trị tại nhà cần theo dõi thường xuyên là gì?
Ba thông số đó chính là độ bão hòa oxy trong máu SpO2, nhịp thở và nhiệt độ cơ thể.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, SPO2 dưới 94% là một trong những dấu hiệu bệnh trở nặng.

Bệnh nhân cần phải báo ngay cho cán bộ y tế.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Phương Anh, Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết.
Hầu hết người dân thành phố đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín từ 1 đến 3 mũi.
Vì thế đa số không có triệu chứng hoặc chỉ sốt ngạt mũi.
Một số húng hắng ho sau 5 ngày dùng thuốc Monopiravir.
Bệnh sẽ thoái lui và rất hiếm trường hợp chuyển nặng.
Các f đủ điều kiện điều trị tại nhà chỉ cần tuân thủ dinh dưỡng, tập luyện.
Giữ tinh thần lạc quan thoải mái, những trường hợp bị mất mùi có thể kích thích khứu giác bằng những cách.
Ngửi các tinh dầu nếu cơ địa không bị dị ứng.
Theo các bác sĩ, khi thấy chỉ số SPO2 xuống thấp.
Người bệnh cần kiểm tra xem máy đo và cách đo có chính xác hay không.
Cụ thể, nếu đo trên người bình thường thì chỉ số này là 98.
Cách đo, xoa ấm bàn tay trước khi kẹp máy đo để cố định bàn tay lên mặt bàn.
Khi đo giữ yên bàn tay trong một phút rồi đọc kết quả.
Nếu SPO2 xuống thấp dưới 94%, người bệnh cần phải giữ bình tĩnh.
Nằm nghỉ để tránh cơ thể tăng nhu cầu hô hấp, nên nằm tư thế nằm sấp, hít thở sâu.
Điều quan trọng là tinh thần phải thật thoải mái, không hoang mang lo lắng.
Trong khi đó, người nhà lập tức báo cho cán bộ y tế để được hỗ trợ.
Với F không triệu chứng hoặc có thể nhẹ, có thể tập các bài phục hồi chức năng.
Bao gồm tập các kiểu thở là chính, tập thở chúm môi, tập thở cơ hoành, tập yoga hay dưỡng sinh.
Các kỹ thuật vận động là cần thiết, tuy nhiên cần phải tăng dần cường độ và thời gian tùy khả năng của mỗi người.
Nếu người nhiễm COVID-19 có tiết nhiều đờm thì bổ sung các kỹ thuật thở chu kỳ chủ động và kỹ thuật ho hữu hiệu.
Theo bác sĩ Phương Anh, bài tập thở này rất tốt cho hô hấp của bệnh nhân COVID-19.
Vì thế bác sĩ khuyên, dù sốt mệt, F cũng nên duy trì các bài tập thở này ít nhất 15 phút một ngày.
Khi phát hiện bất cứ một trong các dấu hiệu dưới đây.
Người bệnh cần phải báo ngay với cơ.
Sở quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà, trạm y tế xã phường hoặc trạm y tế lưu động, trung tâm vận chuyển, cấp cứu.
Cụ thể, 1. Khó thở, thở hụt hơi hoặc ở trẻ em có dấu hiệu thở bất thường, thở rên, rút lõm lồng ngực, phập phồng cánh mũi, khò khè, thở rít thì hít vào.
Nhịp thở. Người lớn nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 21 lần một phút.
Trẻ em từ 1 đến dưới 5 tuổi.
Nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 40 lần một phút.
Trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 30 lần một phút.
Lưu ý ở trẻ em đếm đủ nhịp thở trong một phút khi trẻ nằm yên không khóc.
SPO2 dưới hoặc bằng 95% nếu có thể đo, khi phát hiện bất thường đo lại lần hai sau 30 giây đến 1 phút, khi đo yêu cầu giữ yên vị trí đo.
Mạch nhanh, lớn hơn 120 nhịp một phút hoặc dưới 50 lần một phút.
Huyết áp thấp.
Huyết áp tối đa dưới 90.
Mm thủy ngân, huyết áp tối thiểu dưới 60 mm thủy ngân nếu có thể đo.
Đau tức ngực thường xuyên, cảm giác bó thắt ngực, đau tăng khi hít sâu.
Thay đổi ý thức, lú lẫn, ủ rũ, lơ mơ, rất mệt, mệt lả, trẻ quấy khóc, ly bì, khó đánh thức, co giật.
Tím môi, tím đầu móng tay, móng chân, da xanh, môi nhợt, lạnh, đầu ngón tay ngón chân.
Không thể bú hoặc uống, kém giảm, ăn kém, nôn ở trẻ em. Trẻ có biểu hiện nội dung chứng viêm đa hệ thống.
Sốt cao, đỏ mắt, môi đỏ, lưỡi dâu tây, ngón tay chân sưng phù nổi hồng ban.
Mắc thêm bệnh cấp tính, sốt xuất huyết tay chân miệng.
Bất kỳ tình trạng bất ổn nào của người nhiễm COVID-19 mà thấy cần báo với cơ sở y tế.
Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị y tế.
Trong và ngoài công lập, căn cứ tình hình dịch bệnh, chức năng nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Tập trung vào công tác xét nghiệm sars cov hai.
Cụ thể, khi phát hiện các trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính.
Cần nhanh chóng khẩn trương thực hiện công tác cách ly điều trị, điều tra khoanh vùng.
Truy vết, xử lý dịch bệnh theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Thực hiện tư vấn hỗ trợ cơ quan, đơn vị và người dân trên địa bàn.
Các biện pháp phòng chống dịch, tránh tình trạng người dân tự điều trị tại nhà.
Không theo hướng dẫn của y tế hoặc tự di chuyển đến bệnh viện nơi đông người.
Sở Y tế cũng giao nhiệm vụ cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Tăng cường truyền thông, hướng dẫn người dân, đơn vị trên địa bàn.
Chấp hành các quy định phòng chống dịch, đặc biệt khuyến cáo người dân tự xét nghiệm covid mười chín.
Khi có kết quả dương tính cần liên hệ ngay với y tế địa phương để được tư vấn.
Thông qua đó giúp cho y tế địa phương phát hiện sớm ca bệnh nghi ngờ.
Khoanh vùng và dập dịch, đồng thời hạn chế lây nhiễm cho cộng đồng.
Bên cạnh đó, thông báo số điện thoại đường dây nóng của Sở Y tế.
Tổng đài 1022 để người dân có thể liên hệ và được cung cấp thông tin kịp thời.
Sở Y tế cũng giao nhiệm vụ cho các trung tâm y tế quận huyện thị xã.
Căn cứ diễn biến tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Chỉ đạo các trạm y tế thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại địa phương. Phó giáo sư Hồ Thị Kim Thanh, trưởng.
Môn y học gia đình trường Đại học Y Hà Nội cho biết.
Qua thời gian theo dõi và hỗ trợ f tại Hà Nội.
Các bác sĩ nhận thấy tâm lý của F đều lo lắng, mất bình tĩnh khi biết mình là F.
Phó giáo sư Thanh cho rằng hiện nay dịch đã khác giai đoạn trước.
Mọi người được tiêm từ một đến ba mũi vaccine.
Do vậy, diễn biến lâm sàng của Covid-19 sẽ khác với thời kỳ đầu.
Vì vậy, việc hướng dẫn điều trị cũng thay đổi.
Nên người dân cần cập nhật hướng dẫn của giới chuyên môn.
Hiện tại có ba gói thuốc phân theo nhóm A, B, C.
F điều trị tại nhà sẽ được cơ quan y tế phát.
Tuy nhiên, Phó giáo sư Thanh cho biết người dân cũng có thể tự mua trước gói thuốc A.
Gói thuốc A, đây là gói thuốc điều trị triệu chứng, không cần kê đơn.
Bạn có thể tự chuẩn bị tại nhà khi nhỡ chuyển thành F mà đơn vị y tế chưa chuyển thuốc tới.
Chưa kịp đi mua thì đã có sẵn thuốc ở nhà.
Nhóm thứ nhất gồm thuốc giảm đau, hạ sốt, thường dùng paracetamol.
Một số người dị ứng paracetamol có thể dự trù thuốc hạ sốt khác.
Liều dùng quy định theo liều đã hướng dẫn.
Nhóm thứ hai là các vitamin để nâng cao sức khỏe cho người bệnh.
Tăng sức đề kháng miễn dịch để chống lại virus.
Các vitamin được sử dụng nhiều nhất là vitamin nhóm B, D, kẽm.
Người bệnh có thể uống vitamin tổng hợp để cung cấp đầy đủ vitamin và các vi lượng khác.
Người chưa nhiễm covid mười chín cũng có thể uống vitamin.
Nếu người đang điều trị bệnh lý khác có thể chống chỉ định vitamin, sẽ tránh vitamin đó.
Nhóm thứ ba, các nước bù điện giải.
Gói thuốc Orezon.
Nếu có sốt cao, khát nước và tiêu chảy cần bù điện giải.
Còn nếu không triệu chứng trên thì chỉ cần sử dụng nước lọc, nước hoa quả.
Nhóm thứ tư là nước muối sát trùng mũi họng.
Người bệnh nhẹ ở nhà ít triệu chứng có thể bị ho, hát hơi, kích ứng đường hô hấp.
Khi đó người bệnh nên rửa mũi họng, ngâm nước muối vào họng.
Một vài giây sau rửa sạch giúp làm ẩm và làm sạch đường hô hấp.
Người bệnh cũng có thể dùng một số dung dịch rửa mũi họng hàng ngày.
Nhóm thứ năm, một số thuốc khác ví dụ như thuốc ho, thuốc kích thích dạ dày.
Nếu ho kích ứng, người bệnh nên uống siro ho.
Người bị kích ứng dạ dày do lo lắng có thể mua thêm thuốc giảm kích ứng dạ dày tại nhà.
Phó giáo sư Thanh cho biết những thuốc này là thuốc cơ bản.
Không chỉ riêng người mắc covid mười chín mà chỉ người bị cảm cúm thông thường vẫn có thể dùng.
Đây là túi thuốc cho tủ thuốc gia đình, mọi người có thể chuẩn bị sẵn trong nhà.
Gói thuốc B, gói thuốc này phải có sự chỉ định của bác sĩ.
Bao gồm thuốc kháng viêm, kháng đông, thuốc kháng viêm giúp giảm cơn bão cytokine.
Giảm bớt hình thành cục máu đông làm tình trạng người bệnh trở nặng.
Người bệnh chỉ sử dụng trong một giai đoạn, thời điểm nào đó.
Tuyệt đối không tự sử dụng, chỉ định cho mình hay người thân.
Gói thuốc B chống chỉ định cho người bị viêm loét dạ dày, tá tràng, suy gan, suy thận.
Người đang sử dụng biện pháp điều trị dễ gây chảy máu, phụ nữ có thai, cho con bú.
Gói thuốc này gồm hai loại thuốc, nhóm một là Dexamethasone, là thuốc uống vào buổi sáng sau khi ăn.
Và nó có thể gây phù, giữ nước trên bệnh nhân đái tháo đường, làm tăng đường huyết.
Nhóm thuốc thứ hai là thuốc kháng đông, là thuốc Apixaban 2,5 mg và Rivaroxaban 10 mg.
Sử dụng buổi sáng, thuốc này dùng theo chỉ định của bác sĩ.
Gói thuốc C, hiện nay thuốc kháng virus có một loại đang thử nghiệm.
Ví dụ như khi sử dụng thuốc Monopiravir cần có sự giám sát của bác sĩ.
và sử dụng trong các cơ sở y tế vì thuốc đang trong giai đoạn theo dõi.
Một số người không được sử dụng như cho con bú, viêm gan cấp, viêm tụy cấp, v v.